Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống tham nhũng đã tổ chức phiên họp thứ 15.
Dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo.
Để kiểm điểm đánh giá kết quả hoạt động năm 2018, đề ra nhiệm vụ trọng tâm năm 2019.
Tại phiên họp, các thành viên Ban chỉ đạo thống nhất đánh giá từ đầu nhiệm kỳ đến nay, nhất là năm 2015.
Cùng với những thành tựu chung của đất nước trên các lĩnh vực công tác phòng chống tham nhũng.
Tiếp tục được triển khai mạnh mẽ và đạt được nhiều kết quả toàn diện.
Phát biểu chỉ đạo phiên họp, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng, trưởng ban chỉ đạo nhấn mạnh.
Năm 2018 và từ đầu nhiệm kỳ Đại hội 12 đến nay, Trung ương, Bộ Chính trị, Ban Bí thư đã ban hành.
Nhiều nghị quyết, chỉ thị, quy định để tăng cường công tác xây dựng, chỉnh đốn Đảng và phòng chống tham nhũng.
Chống suy thoái, tự diễn biến, tự chuyển hóa, xây dựng đội ngũ cán bộ chủ chốt các cấp, sắp xếp tổ chức.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả, quy định về trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên.
Trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương về kiểm tra.
Giám sát việc kê khai tài sản của cán bộ thuộc diện Bộ Chính trị, Ban Bí thư quản lý.
Về phân cấp quản lý cán bộ, giới thiệu, bổ nhiệm, luân chuyển cán bộ, về giám sát trong Đảng.
Xử lý, kỷ luật đảng viên vi phạm, về trách nhiệm và thẩm quyền của Ủy ban Kiểm tra Đảng trong công tác phòng chống tham nhũng.
Về bảo vệ người phát hiện, tố giác, đấu tranh chống tham nhũng, lãng phí, tiêu cực.
Đến nay, công tác xây dựng hoàn thiện thể chế, pháp luật về phòng chống tham nhũng có bước tiến mới quan trọng.